Tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Ủy ban Kinh tế đã báo cáo về tiến độ thực hiện cắt giảm điều kiện kinh doanh của các bộ chưa thực chất, dẫn đến tình hình đăng ký doanh nghiệp có dấu hiệu bị chậm lại.
Trong năm 2018, dưới sự chỉ đạo liên tục của Thủ tướng Chính phủ về việc cắt giảm điều kiện kinh doanh, nên các bộ đã thực hiện theo hướng sửa đổi đơn giản hóa các thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Sang năm 2019, yêu cầu của chính phủ là đánh giá thực chất xem các điều kiện kinh doanh đã được cắt bỏ đơn giản hóa có thực sự tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hay không.
Thực tế đã có nhiều điều kiện kinh doanh được cắt giảm, nhưng các bộ ngành chưa có động thái đánh giá hiệu quả thực chất của việc cắt giảm đó với doanh nghiệp như thế nào.
Một số các cái bộ, ví dụ như là Bộ Công Thương thì ngay từ đầu năm thì cũng đã có cái kế hoạch là sẽ thành lập một cái ban soạn thảo để lại tiếp tục rà soát về điều kiện kinh doanh.
Nhưng cho đến thời điểm hiện nay thì nó vẫn đang chỉ dừng lại ở cái kế hoạch.
Còn những cái bộ ngành khác thì chúng tôi cũng chưa nhìn thấy có những cái động thái chuyển biến nào sâu hơn so với kết quả của năm 2000.
Các chuyên gia cho biết, trong một trường mực nào đó vẫn còn thấy những quy định đưa ra không rõ mục đích, không rõ ràng, dẫn đến khó thực hiện ở cấp thực thi.
Doanh nghiệp phải chờ đợi hàng tháng trời mà bộ ngành chậm giải quyết.
trong khi đó vẫn chưa có quy định hay chế tải xử lý trách nhiệm của cá nhân đơn vị làm chậm trễ tiến trình kết quả